Nguy cơ tai nạn từ những đường ngang dân sinh trên các tuyến đường sắt từ lâu đã được cảnh báo.
Tuy nhiên, tại một số đường dân sinh đi ngang qua đường sắt ở thành phố Đà Nẵng.
Thì tình trạng xe quá khổ quá tải không được phép lưu thông.
Nhưng vẫn cố tình qua lại mặc cho tính mạng của nhiều người luôn bị đe dọa.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Tại đường ngang dân sinh thuộc tổ 7, phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Trung bình mỗi ngày, tổng các loại phương tiện qua lại khoảng 600 lượt.
Trong đó có khoảng 300 lượt là xe tải các loại.
Điều đáng nói là mặc dù xe quá khổ, quá tải không được phép lưu thông trên tuyến đường ngang này.
Nhưng hàng ngày các tài xế vẫn bất chấp khiến người dân rất bức xúc.
Thì cái đường này cơ bản là nó rất là nhỏ, bị che khuất, đường không thẳng. Thứ nhất là xe mà quá khổ quá tải là chạy vào cái đường này chưa được đổ nhựa, bụi bặm rất là nhiều, đường đất. Thứ nhất là nó sẽ hư cái đường này. Thứ hai nữa là đi qua đây là rất là nguy hiểm. Xe mà quá khổ quá tải, ví dụ như đi ngang cái chỗ gác chắn này mà bị chết máy một cái là gây tai nạn. Trước những đe dọa từ các phương tiện quá tải qua lại đường dân sinh, kể từ năm 2000.
Theo kiến nghị của người dân địa phương, Ban An toàn giao thông thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo Ban An toàn giao thông các cấp.
Thành lập các tổ gác chắn, lực lượng chủ yếu là cựu chiến binh tại chỗ để túc trực bảo vệ sự an toàn cho người dân qua lại.
điều đáng nói là mặc dù xe quá khổ quá tài không được phép lưu thông trên tuyến đường ngang này
Con đường này để cho nó đỡ cái xe mà quá tải nó chạy qua cái đường này.
Từ thực tế này, chính quyền địa phương các cấp cần khẩn trương có các biện pháp mạnh hơn trong việc quán triệt xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Nhất là xe quá khổ, quá tải, cố tình đi qua đường ngang dân sinh, gây nguy hiểm đến tính mạng người dân và nhiều phương tiện mỗi khi đi qua con đường này.